Kính chào quý vị và các bạn.
Ngày hôm nay, chúng tôi xin được phép sử dụng tư liệu của kênh INTV.
Trích lại những cái ở một nơi đặc biệt, nơi mà những người từng mắc phải những sai lầm.
Đang phải trả giá bằng những bản án của pháp luật.
Đó là câu chuyện đón Tết của những phạm nhân trong trại giam.
Chúng tôi đã có dịp tiếp xúc với rất nhiều phạm nhân, nhắc đến Tết.
Hầu như ai cũng có cảm xúc giống như chia sẻ của các nhân vật trong chương trình này.
Khi đang có một cuộc sống bình yên, lặng lẽ.
Người ta không thể nghĩ được phút giây đoàn tụ gia đình lại quý giá đến như vậy.
Chỉ khi không còn nữa mới thấy hụt hẫng, trống trếnh.
Nhất là đối với những người vì lỗi lầm mà mình gây ra.
Đã phải trả giá bằng sự chia cắt với người thân.
Thì sự hụt hẫng ấy lại càng là hố sâu thăm thẳm trong tâm hồn của họ. Cái thời điểm.
Nhớ gia đình nhất thì là vào những lúc mà giao thừa thì nhìn báo bắn pháo hoa qua các cái đài.
tôi nhớ nhất là con nhỏ và bố mẹ
Thì đang ở trong này. Đấy, cho nên là buồn nhất.
Và nhớ nhất là lúc đấy. Tôi nhớ nhất là con nhỏ và bố mẹ cùng các ông bà. Khi con ở ngoài xã hội thì cứ đến chiều 30 Tết.
Gia đình sum họp có về bên ông bà nội bố mẹ.
Sum họp nó thì quây quần đầm ấm và vui vẻ.
Hiện nay tôi đã vi phạm pháp luật.
Và trong môi trường này thì cố gắng chấp hành tốt, cải tạo tốt.
Để mong sớm được hưởng lượng khoan hồng của Đảng và Nhà nước để sớm trở về với gia đình, xã hội.
Đoàn tụ cùng gia đình.
Tết trong quan niệm của người Việt có một ý nghĩa thiêng liêng.
Là thời gian để cả gia đình nghỉ ngơi, quần tụ bên nhau.
Là dịp để con cái bày tỏ chữ hiếu, chúc phúc cho cha mẹ.
Đồng thời cũng là dịp để cha mẹ thể hiện tình yêu thương với các con.
Dù là kẻ tội đồ thì vào thời điểm chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Cũng như một lẽ tự nhiên.
Lòng họ cũng hướng về gia đình của mình.
Bởi vậy, Tết có lẽ là thời khắc khiến những phạm nhân cảm thấy cô đơn nhất.
Nỗi cô đơn ấy sẽ thấm thía theo họ suốt cả cuộc đời.
Để sau này trở về, họ biết quý trọng hơn những cái Tết sum họp bên gia đình của mình.
Thưa quý vị, những ngày chờ thi hành án đối với tử tù có lẽ khổ sở hơn bao giờ hết.
Có lẽ chỉ đến thời điểm này thì các đối tượng mới quý trọng những giây phút sống bình dị. Với những tử tù, việc được Chủ tịch nước ân giảm xuống án chung thân là điều quý trọng hơn.

Em đã vào đây rồi thì mong sao cố gắng cải tạo tốt thì sớm được ra ngoài sống. Mong muốn của em thì nói chung là chỉ có muốn mong Chủ tịch nước ân giảm xuống án để còn có cơ hội trở về với vợ với con. Đến lúc mà cán bộ đọc bản lúc mình xuống án thì mình cũng cảm thấy mình được hồi sinh. Lúc mà em được xuống án, người em được có duy nhất thì chỉ có bố mẹ.

với họ đó là những giây phút quý giá
giây phút còn được nhìn thấy ngày mai ngày trở về đoàn viên với gia đình
ngày sau đây là một câu chuyện của một phạm nhân bị án tử hình được ân giảm xuống án chung thân
giảm xuống án trung thân và tấm lòng bao dung nỗ lực giáo dục hướng thiện của những người thầy quản giáo

Trong dịp Tết, mỗi ngày ăn của phạm nhân được hưởng chế độ gấp 5 lần ngày thường. Vì vậy, số lương thực thực phẩm cần chuẩn bị trong ngày Tết cho phạm nhân có khi lên đến vài tấn.
Ngoài ra, đối với các phạm nhân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn hay ốm đau sẽ được trại trích quỹ để hỗ trợ.

Hoạt động văn nghệ, các hoạt động giải trí cho dịp Tết. Sẽ chẳng ai nghĩ.
Đây là trại giam với những phạm nhân đang trả án.
Thời gian này, nhiều gia đình ở vùng sâu, vùng xa đã vượt hàng trăm cây số để đến các trại tạm giam thăm gặp thân nhân.
Món quà mà người thân bình thường dành cho phạm nhân trong dịp lễ này là bánh kẹo, bánh chưng, giò lụa, thịt gà.
Chính vì thế mà dường như Tết trong trại giam thường đến.
trong những ngày tết đối với các phạm nhân vô gia cư người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn không có ai thăm nuôi
Trong những ngày Tết, đối với các phạm nhân vô gia cư, người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, không có ai thăm nuôi.
Ngoài được hưởng chế độ chung như các phạm nhân khác, ban giám thị sẽ quan tâm hơn, trực tiếp tới thăm, chúc Tết, tặng thêm mỗi người ít bánh kẹo, gói trà nhằm chia sẻ, động viên.
Nhiều trại giam cho phép nữ phạm nhân được trang điểm, làm tóc, sơn móng tay trong những ngày Tết.
Đó là một món quà tinh thần vô giá đối với nữ phạm nhân trong hoàn cảnh đón Tết xa nhà.
Để chuẩn bị và thực thi rất nhiều hoạt động cả về vật chất và tinh thần cho phạm nhân trong dịp Tết như thế, Ban giám thị và Hội đồng trại giam Ninh Khánh đã phải nỗ lực hết mình.
Tuy nhiên, dù có đầy đủ, vui vẻ tới đâu cũng không thể lấp được nỗi nhớ nhà vốn đã quanh năm thường trực.
Đến dịp Tết thì trở nên khắc khoải.
Những lúc rảnh rỗi nhất là mỗi khi quay về bốn bức tường và song sắt lạnh lẽo, thời gian nơi đây như ngưng đọng.
Mọi người vẫn cười đùa vậy thôi, nhưng sâu thẳm trong lòng là nỗi nhớ gia đình, nhớ chồng con cứ cuộn trào day dứt.
Vì thế không khí ngày Tết với phạm nhân dường như chỉ tồn tại bên ngoài, còn thẳm sâu bên trong là niềm mong mỏi được đoàn tụ, mong mỏi được sum họp đoàn viên.
Nhưng đâu chỉ có phạm nhân phải ăn Tết ở xa nhà.
Để lo được Tết cho phạm nhân, chính các cán bộ, quản giáo trại giam đã phải bận rộn vất vả đến nhường nào.
Bởi ngoài việc lo cho đủ lương thực, thực phẩm, chăm lo cho phạm nhân vui xuân, thì còn phải đảm bảo tuyệt đối an toàn cho ngày Tết.
vì thế mỗi dịp tết đến chỉ có một lúc đủ lương thực thực phẩm chăm lo cho phạm nhân vui xuân
Số cán bộ chiến sĩ được nghỉ, còn lại đều phải ăn Tết muộn.
Dù giao thừa luôn là một thời khắc thiêng liêng nhất, ai cũng muốn thời khắc ấy được sum vầy, quây quần bên tổ ấm.
Thế nhưng, những cán bộ trại giam thường phải hy sinh hạnh phúc lớn lao ấy để hoàn thành nhiệm vụ, giống như bất kỳ ai phải đón Tết xa nhà.
Những cán bộ trại giam cũng không thể tránh khỏi cảm giác chạnh lòng, nhớ nhà, nhớ quê da diết.
Tuy phải đón Tết xa người thân, xa gia đình, nhưng bản thân chúng tôi chỉ mong muốn mang lại cái sự bình yên, hạnh phúc cho mọi người, mọi nhà, cho người thân và cho phạm nhân để chúng tôi hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Mong ước lớn nhất của tôi là tôi muốn được gặp gia đình và người thân ạ.
Điều mong muốn nhất của tôi trong dịp Tết này là muốn được ăn Tết cùng với gia đình.
Trong dịp Tết này tôi chỉ muốn được về gặp con.
Điều mong ước lớn nhất của tôi là sớm được tự do ạ.
Mong muốn nhất là của tôi là ăn Tết như những người bình thường.
Ngày thường đối với phạm nhân đang thi hành án, được thăm người thân đã là niềm vui lớn nhất.
Thì trong ngày Tết, niềm vui đó còn được nhân lên gấp bội, trở thành món quà tinh thần vô giá, không gì sánh được.
Thế nhưng không phải phạm nhân nào cũng may mắn có người thân đến thăm.
Phạm Thị Nghĩa là một trường hợp như thế.
Kể từ ngày bị bắt vào cuối năm 2010, khi đang tàng trữ chất cấm.
Vào lúc đã ở cái tuổi gần đất xa trời và lĩnh án 16 năm 6 tháng tù vì tội buôn bán vận chuyển trái phép chất cấm.
Bà Nghĩa chưa một lần được thăm nuôi dù có ba người con, hai trai, một gái.
Đối với một người mẹ từng là bàn tay thắp lửa của gia đình.
Là nơi hội tụ điểm kết nối giữa.
Các thành viên mà giờ đây phải đón Tết xa nhà, không con, không cháu.
Có lẽ đó là sự trừng phạt không gì đau khổ hơn.
Bà Nghĩa bị bắt, người lo toan kinh tế cho gia đình không còn.
Điểm tựa cho các thành viên sụt gãy. Hậu quả là con trai cả của phạm nhân mất tích.

Cũng mất liên lạc từ ngày bà đi tù.
Con trai út của bà là Nguyễn Ngọc Vinh cũng bị bắt vì tội mua bán trái phép chất cấm.
Chỉ sau mẹ 19 ngày và hình phạt lên tới 20 năm tù giam.
Không lâu sau, con dâu út cũng nối gót chồng và mẹ chồng.
Là một người mẹ mà bản thân mù quáng kéo các con sa ngã.
Tứ tán muôn nơi. Từ lâu, bà Nghĩa đâm ra sợ Tết.
Vì không thể được nhìn thấy các con sum vầy đã đành.
Việc nhìn thấy những người bạn tù được thăm nuôi, gặp gỡ người thân càng như xát muối vào tim bà.
Nhìn khao khát cháy bỏng của phạm nhân này là được gặp lại người thân.
Được nhìn thấy thằng cháu đón tay từ lúc chào đời đã khôn lớn đến đâu.
Nhưng tuổi già, bệnh tật mỗi ngày như cản trở.
Không biết bà Nghĩa có thể sống.
Mà chờ đến ngày mãn hạn tù.
Cùng chung nỗi niềm với mẹ chồng, Thủy cũng nhớ con nhớ nhà da diết.
Tuổi, theo chồng về làm dâu bà Nghĩa, gia cảnh khó khăn.
Thủy túng quẫn đến mức chẳng còn phân biệt được trắng đen, nhắm mắt làm liều.
Để rồi giờ đây lầm lũi trả án đã khổ.
Đứa con trai phải ở lại bên ngoài xã hội với mặc cảm bố mẹ đi tù còn khổ cực hơn gấp bội.
Em thì cũng cải tạo ở đây được gần 6 năm rồi.
Thỉnh thoảng thì bố mẹ cũng lên thăm.
Thì em cũng nhớ con lắm, thì cũng rất là được mong được gặp con.
Dù vẫn còn may mắn vì được ông bà ngoại cưu mang.
Lo cho đủ cơm ăn áo mặc và được đến trường.
Nhưng bé Huy từ lâu vẫn thu mình, không thể hòa nhập với bạn bè.
Mặc cảm cha mẹ đi tù đã khiến em lầm lũi.
Ông bà ngoại dù có yêu thương chăm sóc đến đâu.
Cũng không thể bù đắp được những thiệt thòi mà cậu bé này đang phải hứng chịu.
Càng không thể làm cho nỗi nhớ cha mẹ nguôi ngoai.
Thấu hiểu niềm mong ước cháy bỏng của Phạm Nhân Nghĩa.
Phạm Nhân Thủy thương cảm với nỗi nhớ quay quắt của bé Huy.
Những người thực hiện chương trình được sự đồng tình ủng hộ của các cấp lãnh đạo.
Đã tổ chức kết nối cho phạm nhân và người nhà có cơ hội gặp nhau trước thềm xuân mới.
1. Phạm nhân Bùi Thị Thanh Thủy, đội 16. 2. Phạm nhân Phạm Thị Nghĩa, đội 18. Đã gần 10 năm rồi, Thủy không được ăn.
hai phạm nhân phạm thị nghĩa đội mười tám

Giờ vẫn nhận được sự cảm thông, sẻ chia.
một phạm nhân phạm thủy đội hai mươi
một phạm nhân phạm phạm thủy đội hai mươi một
Xôi thăm nuôi như thế này càng khiến.
Lòng bà Nghĩa đau như cắt. Thế nên, dù được ngồi cùng người.
phạm nhân phạm thủy đội hai mươi bốn

Nghĩ là tôi được như thế này. Ngày hôm nay tôi đúng là gọi.
Ra quay thì tôi.
những người họ ra ngoại điểm

bộ từng gi peki mấy quân ra ngoại điểm
Tôi cũng đến đây và trại này tôi cũng thăm gặp bà thông gia với con gái tôi rất là vui. 6-7 năm hôm nay gia đình tôi mới được.